Sau một tuần nghị án vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Phan Thanh Tú sinh năm 1989.
Trú tại huyện Rồng Riềng, 7 năm tù về tội giết người.
Theo có trạng vào tối ngày 14 tháng 4 năm 2021, Tú đi xe ô tô đến một quán nhậu ở phường An Hòa, thành phố Rạch Giá để nhậu.
Tại đây Tú đã thấy Nguyễn Thị Ngọc Thủy là vợ đã ly hôn cũng đang nhậu gần đó cùng với Nguyễn Thị Mộng Tuyền và một số bạn.
Nên Tú nổi cơn ghen. Khi mọi người đi về, Tuyền sợ Thủy đi về một mình bị Tú hành hung nên đã điều khiển xe mô tô chở Thủy về.
Lúc này Tú điều khiển xe ô tô bám theo sau, khi đến ngã ba thuộc phường Vĩnh Lạc thì Tú tăng tốc đâm vào đuôi xe của Tuyền.
Làm người và xe va vào cây dừa ven đường. Hậu quả Tuyền đã bị thương tật 60.
Sau khi gây án, Tú đến cơ quan công an đầu thú. Ngoài lệnh án 7 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc Tú bồi thường cho Nguyễn Thị Mộng Tuyền số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.